Ngày 17 tháng 9, đồn biên phòng Mường Lạn, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Sơn La đã đưa 3 công dân vượt biên trái phép đi cách ly tập trung.
Trước đó ngày 16 tháng 9, qua công tác quản lý địa bàn, đồn biên phòng Mường Lạn đã phát hiện tại bản Huổi Men, xã Mường Lạn, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La.
Có ba đối tượng vừa vượt biên trái phép từ Lào về Việt Nam.
Qua làm việc, các đối tượng khai nhận vượt biên trái phép sang bên Lào từ ngày 17 tháng 2 năm 2019.
Để làm thuê cho một doanh nghiệp của Trung Quốc tại tỉnh Bô Ly Khăm Say của Lào, khi quay trở lại Việt Nam thì bị bắt giữ.